Trong năm 2018, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chính thức phê duyệt nhiệm vụ quy hoạch chung xây dựng khu du lịch quốc gia Hồ Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình đến năm 2030.
Thực hiện nhiệm vụ được giao, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân tỉnh Hòa Bình, Ủy ban nhân dân huyện Đà Bắc đã tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư du lịch và nông nghiệp huyện Đà Bắc năm 2000.
Nhằm tập trung khai thác lợi thế mặt nước Hồ Hòa Bình, hệ sinh thái để phát triển du lịch bền vững theo hướng xanh sạch, gắn với việc bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa dân tộc.